Thưa quý vị và các bạn.
Ngôi chùa Khmer Nam Bộ là một công trình kiến trúc trang trí có giá trị cao về mặt thẩm mỹ, tập hợp khả năng kinh tế, chính trị, văn hóa, nghệ thuật của cả cộng đồng người dân Khmer.
Kiến trúc chùa Khmer là sự tập hợp toàn vẹn nhất của các yếu tố tạo hình trong một thể thống nhất.
Trong chương trình Sắc màu dân tộc kỳ này, chúng tôi xin dành toàn bộ thời lượng để giới thiệu đến quý vị và các bạn những kiệt tác kiến trúc tâm linh vô cùng độc đáo này.
Với một quần thể kiến trúc độc đáo cùng lối xây dựng ấn tượng.
Mang những nét đặc trưng riêng mà không phải nơi nào cũng có.
Chùa Dơi trong tiếng Khmer là Mahatup.
Cách trung tâm thành phố Sóc Trăng khoảng 3 km về hướng đông nam.
Sở dĩ có tên chùa Dơi bởi đây là địa điểm trú ngụ của rất nhiều loài dơi ngựa to lớn.
Số lượng ước tính lên đến hàng triệu cá thể.
Mang những nét tiêu biểu của nghệ thuật kiến trúc Phật giáo Nam Tông Nam Bộ.
Toàn bộ khuôn viên của chùa Dơi nằm trong một khu vườn rộng khoảng 4 hectare.
Um tùm các loại cây ăn quả như xoài, vú sữa.
Với toàn bộ quần thể công trình kiến trúc độc đáo và khác biệt.
Tự như một rừng hoa văn với những đường nét uyển chuyển, bố cục cân xứng.
Chùa Dơi đã được công nhận là di tích lịch sử văn hóa cấp quốc gia năm 1997.
Tuy nhiên, đến năm 2007, một trận hỏa hoạn đã khiến chùa rơi.
Cùng hàng loạt các pho tượng quý hiếm nơi đây bị hư hại gần như hoàn toàn.
Để khôi phục lại gần như nguyên trạng như ngày hôm nay.
Quá trình tu sửa chùa Dơi đã cần đến sự tham gia của không ít những chuyên gia.
Thực sự am hiểu lịch sử cũng như nguyên tắc tổng thể về chùa Khmer.
Mà nghệ nhân ưu tú Lý Lết chính là tổng công trình sư.
Trong việc tôn tạo, phục chế này.
Vâng, thưa nghệ nhân Lý Lết, ông có thể kể lại về cái thời điểm năm 2000.
Khi ông nhận cái công việc tôn tạo cũng như là tu sửa lại ngôi chùa sau cái trận hỏa hoạn đấy.
Sở Văn hóa là bắt đầu mới là chủ quản thì huy động phải mời tôi. Thì.
Mời tôi lại thì tôi lại.
Bắt đầu là làm cái việc này bằng cách là tôi coi khảo sát toàn bộ thì đã sấy hết rồi.
Ngôi này đã cháy toàn bộ hết.
Khi mình tiếp cận cái này thì ở ngoài và phía vách này.
Kể cả cửa sổ là không có hoa văn.
Cho nên khi tôi sáng tạo lại, tôi cũng quyết định là nên làm cho tốt.
Và cái đó là được các vị đồng ý.
Thì tôi làm thêm cái vòm cửa cho đúng với cái hoa văn.
Hoa văn của cái cột, tất cả hoa văn nè.
Còn trên kia cũng vậy.
Trên cái máy mình cũng làm rong cho nó.
Nghiêm chỉnh chứ không là phải là cái rồng mà bình thường, giữ nguyên trạng là đúng.
Nhưng mà nguyên trạng của nó không phải là lịch sử thì xin phép.
Cho tôi thay đổi mà được lòng tất cả người Khmer đồng ý.
Khi mà nhận tôn tạo lại ngôi chính điện ở chùa Mahatub, chùa Dơi này.
Thì ông đã gặp phải những cái sức ép gì?
Bởi vì đây được biết là một trong những kiến trúc cổ của người Khmer.
Hồi trước là có vẽ rồi, có vẽ rồi.
Mà thậm chí là cái vẽ đó giờ tôi phải lưu lại chứng tích của nó, thứ tự của nó trong này.
Kể cả là ai vẽ lại y chang như vậy.
Chính cái người vẽ là tôi phải chọn một cái người tức là tương đối để vẽ cái này. Cho nên.
Cho nó hài hòa với cái cũ.
Đến mức như thế chứ không phải là mình làm sai đâu.
Không có gì sai hết và rất là hoàn mỹ.
Mà chính thời điểm này tôi mới thật sự là phát triển và người ta biết tới tôi nhiều.
Chùa chính là tác phẩm của sự kết hợp hài hòa giữa thiên nhiên, văn hóa.
Cuộc sống đời thường.
Là một trong những công trình kiến trúc nghệ thuật tiêu biểu được tạo ra từ tinh thần lao động cần cù và sáng tạo qua đôi bàn tay khéo léo của người Khmer.
Chùa mình cũng như là nhà nước công nhận khu di tích của quốc gia.
Nó cũng như là nhà nước cũng như là xây cất ngôi chánh điện cho chùa lại.